Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ sáu ngày 15 tháng 10.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Và trong 60 phút sắp tới, chúng tôi còn liên tục cập nhật.
Và mở đầu là các tin tức về tình hình chống dịch cũng như an ninh trật tự nổi bật.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê trên cổng tiêm chủng quốc gia.
Tính đến trưa nay ngày 15 tháng 10.
Cả nước đã tiêm được hơn 59,8 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Như vậy có thể thấy là tốc độ tiêm chủng vaccine đang tiếp tục được đẩy mạnh.
Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
thực hiện nghị quyết số một trăm hai mươi tám của chính phủ

Trong đó thì một trong những tiêu chí đánh giá cấp độ dịch của các địa phương.
Là độ bao phủ vaccine.
Cụ thể, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Phần theo hai mức từ 70% trở lên và dưới 70%.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng yêu cầu trong tháng 10.
Tối thiểu 80% người từ 65 tuổi trở lên phải được tiêm đầy đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Và từ tháng 11, tối thiểu 80% người từ 50 tuổi trở lên.
Được tiêm đủ liều vaccine.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhiều chốt kiểm soát ra vào cửa ngõ Hà Nội từ sáng nay.
Đã bắt đầu nới lỏng việc kiểm tra các thủ tục bỏ giấy đi đường.
Các phương tiện qua chốt lưu thông nhanh chóng.
Cụ thể, Hà Nội đã tạm rút chốt kiểm dịch số 8.
Đây là chốt cửa ngõ thủ đô nằm trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Chốt còn lại vẫn hoạt động.
Lý giải về việc tháo gỡ chốt số 8.
Trong sáng nay, lãnh đạo công an thành phố Hà Nội.
Cho biết vì chốt trên nằm trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Nay tỉnh Hưng Yên yêu cầu dừng việc lập chốt tại đây.
Vì tỉnh trên đã thực hiện theo nghị quyết 125.
Nên lực lượng công an Hà Nội phải tạm thời rút chốt.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết.
Hiện nay thành phố chưa có chỉ đạo gì.
Về việc gỡ bỏ các chốt ra vào thủ đô.
Nên lực lượng công an vẫn triển khai như cũ.
Tuy nhiên, hiện các chốt cửa ngõ không còn kiểm tra giấy đi đường.
Giấy xác nhận công việc, lý do để ra vào Hà Nội.
Hà Nội sẽ đi từng bước chắc chắn.
Để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Để phục hồi và phát triển kinh tế.
Chủ trương của thành phố là an toàn đến đâu.
Mở cửa đến đó, vừa mở cửa vừa thăm dò đánh giá.
Không mở cửa ồ ạt, chống dịch để sản xuất.
Và sản xuất để phục vụ chống dịch.
Và để có thể đạt được những mục tiêu đề ra.
Song song với các biện pháp đồng bộ toàn diện.
Thì điều quan trọng nhất chính là sự hợp tác.
Của từng người dân, mỗi tổ chức, doanh nghiệp.
Bởi chỉ một phút lơ là.
Những thành quả của hệ thống chính trị và nhân dân sẽ mất.
Ghi nhận sau đây của phóng viên INTV.
Hàng quán được mở cửa đón khách tại chỗ.
Đây là niềm vui của tất cả những người kinh doanh.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, vừa khôi phục kinh tế.
Vừa làm tốt công tác phòng chống dịch.
Khoảng cách vẫn phải được đảm bảo.
Khách đến quán vẫn check mã code như thế này.
Thực ra thì khi mà nghe thông báo là được mở lại.
Thì ai cũng phấn khởi.
Vì thời gian rồi thì đóng cửa rất là dài.
Ảnh hưởng rất là nhiều đến kinh tế.
Nhưng mà khi được mở lại thì cũng được nghe tuyên truyền.
Thì cũng đảm bảo được 5K.
Và thực hiện thì.
Mình chỉ phục vụ 50% công suất thôi.
Khách đến là luôn luôn 100% là phải là.
Quét mã QR.
Đeo khẩu trang và sát khuẩn đầy đủ.
Sau khi có các chỉ thị mới.
Công an phường đã tổ chức tuyên truyền tuần tra.
Để giám sát.
Cũng như để cho các cơ sở.
Chấp hành nghiêm các chỉ thị phòng chống dịch.
Các cơ sở phải chấp hành nghiêm.
Các cái vấn đề.
Cũng như là giữ gìn các an ninh trật tự.
Để hạn chế những việc xảy ra.
Các cái vụ việc vi phạm về an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Chỉ một chút lơ là sẽ làm đánh mất.
Thành quả phòng chống dịch của cả nước ta.
Còn tại các nhà máy xí nghiệp.
Trên địa bàn thành phố.
Sau nhiều tháng tạm ngừng hoạt động hoặc phải chia ca.
Nhiều đơn vị đã huy động 100.
Người lao động đi làm.
Trong đó, việc chăm lo tới đời sống.
Người lao động cũng là một bài toán.
Được quan tâm hàng đầu.
Đến thời điểm này.
Hà Nội gần như đã phục hồi lại trạng thái bình thường.
Các phương tiện công.
cũng đã chính thức
đã phục hồi lại trạng thái bình thường
Được lưu thông.
Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Và với những chiến lược được thành phố đặt ra.
Trên căn cứ khoa học.
Và trao quyền cho từng pháo đài xã phường.
Nơi trực tiếp phòng chống dịch covid mười chín.
Sự linh hoạt này.
Giúp thành phố theo kịp diễn biến thực tế của dịch bệnh.
Nếu quy định thích ứng an toàn.
Với đại dịch được thực hiện nghiêm túc.
Chắc chắn thủ đô sẽ có diện mạo khác.
Trong trạng thái bình thường mới.
Trong những ngày sau.
Không chỉ Hà Nội mà nhiều địa phương khác đã dục dịch.
Và Hà Nội có phản ứng rất là sớm.
Dục dịch và đã ban hành luôn.
Thì bắt đầu mở cửa ra một số cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tôi thấy những người dân Hà Nội là người ta rất là phấn khởi.
Nhưng cái quan trọng nhất ấy.
Là chỉ thị nghị quyết 128.
Là cái nghị quyết không cho phép.
Tất cả các địa phương đặt ra các quy tắc xử sự riêng.
Trái thẩm quyền, không thống nhất.
Và gây cản trở đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và gây khó cho đi lại của người dân như thế.
Là từ nay trở đi không còn tình trạng ấy nữa.
Hà Nội sẽ đi từng bước chắc chắn.
Để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Để phục hồi và phát triển kinh tế.
Song song với các biện pháp đồng bộ toàn diện.
Nhiệm vụ quan trọng này.
Đòi hỏi sự hợp tác của từng người dân.
Và mỗi tổ chức doanh nghiệp.
Bởi nguy cơ tái bùng phát dịch COVID-19 vẫn còn.
tiếp tục với một thông tin đặc biệt
Đáng chú ý.
Một đường dây cá độ bóng đá.
Qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay.
Ở huyện Crong Năng.
Với tổng số tiền giao dịch mỗi ngày trên 2 tỷ đồng.
Vừa được công an huyện Crong Năng.
Phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắc triệt phá thành công.
Đường dây này do đối tượng Văn Chín.
Trú tại xã Tam Giang, huyện Crong Năng cầm đầu.
Trước đó, Chín đã liên lạc với một người.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mua hai tài khoản cá độ bóng đá.
Và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân.
Chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con.
Rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày.
Đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Crong Năng.
Cùng phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ được 15 đối tượng trong đường dây này.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Các đối tượng có liên quan.
Để xử lý về hai hành vi.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thưa quý vị.
Hoàn lưu của bão số 8.
Sau khi đi vào đất liền đã gây mưa lớn.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực miền núi.
Và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp, ven sông, khu vực ven biển.
Ảnh hưởng đến nhiều hộ dân nuôi cá lồng bè.
Để đảm bảo an toàn tính mạng.
Tài sản cho người dân trên địa bàn.
Công an tỉnh Nghệ An đã tham mưu cấp ủy chính quyền.
Huy động tối đa lực lượng.
Triển khai nhiều biện pháp để hạn chế thiệt hại.
Tại huyện Thanh Chương.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương tiến hành khắc phục.
Tình trạng sạt lở, rú ngược.
Các phương tiện đã san lấp đất đá.
Tràn xuống quốc lộ 46.
Hiện tại giao thông đã được thông suốt.
Trước đó, nhiều ngày mưa lớn kéo dài.
Nên rú muộc tiếp tục sạt lở.
Gây ách tắc giao thông tuyến quốc lộ 46.
Cũng do mưa lớn kéo dài.
Đã gây sạt lở tại nhiều địa phương của huyện Kỳ Sơn.
Trước tình hình đó.
Huyện đã chủ động sơ tán cho hơn 220 hộ.
Gần 1.400 người.
Tại các xã Mường Hải, Mường Tiếp, Bảo Nam.
Đến nơi an toàn.
Lực lượng công an đã hỗ trợ cấp phát lương thực.
Cho người dân đi sơ tán.
Huyện cũng đã thành lập các đoàn đi khảo sát thực tế.
Cũng đã có báo cáo cụ thể về tỉnh.
Chỉ đạo xã là.
Chuẩn bị các phương án di dời dân.
Chúng tôi cũng cương quyết là bằng mọi giá.
Khi có mưa là phải di dời.
Đã có hơn 3.300 tàu thuyền của tỉnh Nghệ An.
Về neo đậu tại nhiều vị trí.
Để tránh cơn bão số 7 trước đó.
Tại thị xã Cửa Lò.
Hơn 300 thuyền đánh bắt cá đã cập bến an toàn.
Thị xã đã có nhiều kinh nghiệm.
Để ứng phó với mưa bão.
Nên phương châm bốn tại chỗ.
Được địa phương chủ động triển khai từ sớm.
Công an tỉnh đã tăng cường cho công an thị xã.
Mươi đồng chí.
Để hỗ trợ công an thị xã Cửa Lò.

100%.
Và chia quân xuống địa bàn.
Cùng với nhân dân, cùng với chính quyền cơ sở.
Để mà giải quyết tốt các cái nội dung.
Các tình huống mà liên quan đến phòng chống lụt bão.
Đặc biệt là bốn tại chỗ.
Trong 2 ngày qua.
Công an thị xã Cửa Lò đã thường xuyên tuyên truyền.
Kêu gọi người dân.
Nhất là các hộ kinh doanh ven biển.
Tiến hành thu dọn các kiosk và di rời tài sản.
Tại phường Nghi Tân.
Có nhiều hộ nuôi bè cá trên biển.
Do chịu nhiều ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Nên nhiều loại cá của bà con nông dân.
Chưa thể tiêu thụ được.
Khiến lượng cá nuôi tồn tại trên các bè là rất lớn. Có 36 lồng với tổng trọng lượng cá là 250 tấn. Do cái lượng cá tồn đọng là do cái đại dịch Covid cho nên bà con.
Nuôi lồng bè cá là cũng chưa tiêu thụ được sản phẩm. Trước cái tình hình và tài sản lớn của bà con như thế thì ban chỉ huy và công an phường đã tham mưu tích cực cho ban chỉ huy phòng chống lụt bão phường.
Trước lúc diễn biến phức tạp.
Theo dõi thường xuyên diễn biến phức tạp của cơn bão.
Để khi nào có sự cố.
Thì anh em các lực lượng.
Thường xuyên ứng trực bốn tại chỗ.
Để đưa bà con.
Đưa những người ở dưới lồng bè lên vị trí an toàn.
Đồng thời bảo vệ tài sản.
Giảm thiệt hại thấp nhất.
Cho bà con nuôi lồng bè trên địa bàn phường.
Trước lúc mưa bão thì.
Sự quan tâm của chính quyền địa phương.
Đưa thông báo tất cả các lồng bè.
Là coi như để chống chằng chống.
Và thông báo cho tất cả mọi người.
Khi bão vào phải lên bờ chứ không ở dưới bè.
Dự báo trong thời gian tới.
Bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác.
Ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ.
Từ đêm nay 15 tháng 10 đến ngày 18 tháng 10.
Ở khu vực từ Nghệ An đến Quảng Nam.
có mưa to đến rất to.
Các địa phương trong tỉnh đã chủ động theo dõi diễn biến thời tiết.
Kịp thời triển khai các phương án.
Phòng chống bão, lụt, sạt lở đất.
Đảm bảo tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, kể từ ngày hôm nay.
Các phường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu triển khai tiêm chủng mở rộng.
Trở lại cho trẻ.
Và sau nhiều tháng phải tạm ngưng.
Do dịch Covid-19.
Việc gấp rút thực hiện cũng như là tiêm chủng trở lại.
Trong giai đoạn này.
Hiện nay thì không chỉ là giúp trẻ không đánh mất cơ hội.
Phòng ngừa các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Mà còn tránh nguy cơ dịch chồng dịch.
Quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những điểm xanh hiếm hoi của thành phố.
Với tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín.
Đạt 100% cả hai mũi.
Đây cũng là thời điểm thích hợp.
Để quận nhanh chóng triển khai các hoạt động tiêm chủng.
Trở lại cho trẻ em.
sáng nay ngày mười năm tháng mười
Đồng loạt nhiều phường đã thông báo kêu gọi phụ huynh có trẻ.
Trong độ tuổi tiêm chủng mở rộng.
Đến tiêm theo lịch.
Đa số đều đã trễ lịch từ 6 đến 8 tháng.
Thậm chí có trẻ chưa được tiêm mũi vaccine nào khác.
Trừ hai mũi lao và viêm gan B sơ sinh.
Tại bệnh viện khoa sản.
Do ảnh hưởng của dịch nên.
Bé đã bị 2 tháng.
Bé không có chích lại mũi tiếp theo.
Và hôm nay thì mình đưa bé tới đây.
Để chích cái mũi bại liệt.
Thì thật sự là mình cũng rất là.
Mình cũng có điện thoại lên trung tâm á.
Để hỏi là vấn đề là.
Mình ngưng như vậy.
Thì có ảnh hưởng gì tới sức khỏe của bé hay không?
Thì nhân viên tư vấn nói là.
Vẫn không có bị sao hết.
Mình cứ ở nhà và chờ tới lịch tiêm.
Thì mình đi tiêm lại sau có dịch thôi.
Theo thống kê cho đến nay.
Tỷ lệ tiêm chủng mở rộng tại quận Phú Nhuận.
Chỉ đạt 63,3% so với chỉ tiêu 95.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp hcm đề ra.
Để đạt được tỷ lệ miễn dịch cộng đồng.
Tỷ lệ trẻ sinh năm hai nghìn.
Đã tiêm mũi sởi thứ hai.
Chỉ đạt 82,5% trên 95%.
Tỷ lệ tiêm vaccine bạch hầu.
Ho gà uống ván mũi 4.
chỉ đạt 75,2% trên 95.
Sự gián đoạn này là điều chưa có tiền lệ.
Khi mà dịch bắt đầu kiểm soát ổn định thì là theo chỉ.
Của Sở Y tế.
Với lại là thành phố và quận.
Thì trung tâm y tế quận và các trạm y tế.
Để rà soát lại.
Và tổ chức vét tiêm chủng cho các trẻ.
Tỷ lệ tiêm chủng của bên.
Quận Phú Nhuận thì thiếu chủ yếu là tiêm chủng đầy đủ.
Cho các trẻ sinh năm 2020.
Và tỷ lệ sởi 2.
Và DPT 4.
Là gồm bạch hầu, uốn ván, ho gà.
Cho các trẻ sinh năm 2019.
Dự kiến thì là mỗi khoảng.
Mỗi phường khoảng từ 30 đến 40 trẻ.
Trong tháng này sẽ cần tiêm chủng đầy.
Tiêm chủng thì em dự kiến.
Toàn quận là khoảng 300 trẻ.
Việc bù đắp lại độ bao phủ.
Và khoảng trống miễn dịch.
Đang được ngành y tế thành phố thực hiện khẩn trương.
Nhằm đạt đến tỷ lệ tiêm chủng mở rộng.
Trong bối cảnh nước ta đã vượt qua.
Giai đoạn cao điểm của dịch Covid 19.
Đây cũng là thời điểm chích ngừa tốt nhất cho người dân.
Đầu tháng 10 thì HCG có ra.
Cái văn bản là nhắc nhở.
Các y tế địa phương lưu ý.
Để mà triển khai sớm.
Lại cái hoạt động tiêm chủng mở rộng cho trẻ.
Khi mà đưa trẻ đi tiêm chủng.
Thì vẫn là thực hiện nghiêm ngặt.
Thì tất cả các hoạt động chúng ta trong thời gian đây.
Đều là 5K hết.
Thì cái việc mà đưa trẻ đi tiêm chủng.
Cũng không phải là ngoại lệ.
Và cái thứ hai là tích cực phối hợp.
Tích cực nắm bắt thông tin từ địa phương.
Để mà biết mà khi mà trẻ được mời.
Tiêm chủng.
Tiêm chủng thì nhanh chóng đưa trẻ đi tiêm chủng.
Trẻ em có nguy cơ mắc bệnh truyền nhiễm.
Cao hơn người lớn.
Nguy cơ diễn tiến nặng cũng nặng nề hơn.
Việc phòng bệnh chủ động luôn tốt hơn nhiều.
So với chữa bệnh.
Chính vì thế, chủng ngừa là quyền lợi.
Mà mỗi đứa trẻ nên được hưởng.
Và người dân không nên vì lo lắng dịch Covid 19.
Mà bỏ lỡ lịch tiêm chủng của trẻ.
Kính thưa quý vị.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cảnh báo tình trạng một số nhóm.
Trên mạng xã hội lấy danh nghĩa là.
Hội đồng hương chuyến xe nghĩa tình.
Của các tỉnh để lừa gạt người dân.
Đang có nhu cầu cấp thiết được về quê.
Và trước tình hình trên.
Lực lượng chức năng tại các chốt cửa ngõ.
Đã tăng cường kiểm tra.
Kết hợp các biện pháp nghiệp vụ kịp thời xử lý.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Đi và đến thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận tại các chốt kiểm soát.
Ra vào cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh.
Sau nửa tháng thành phố áp dụng nới lỏng.
Giãn cách xã hội.
Đến hôm nay vẫn còn người dân về quê.
Và có cả người trở lại thành phố.
Chính vì vậy, lực lượng tại các chốt kiểm soát.
Phải linh hoạt kiểm tra.
Đối với từng trường hợp trong thời điểm thành phố.
Nới lỏng giãn cách xã hội.
4 tháng nay thì em cũng xây dựng á.
Em cũng có ở trong các cái lán trại.
Treo bằng bạc á.
Mưa bão này kia nọ cũng bất tiện.
Vợ mang thai nữa.
Quê đặng dễ bề chăm sóc.
Vợ em gần sanh rồi.
Cho nó không có chăm sóc.
Như về quê trốn dịch mấy tháng nay.
Giờ nay cũng.
Công ty gọi lên làm.
Thì cũng quay lên làm đi tự túc lên thôi.
Còn ngoài ra thì cũng không có đi chung đoàn gì với ai hết.
Mới đi lên đây thấy cũng thưa thớt lắm.
Cũng chưa có xe gì nhiều.
Trong tình hình này.
Thì chúng tôi cũng đã tiếp tục phối hợp.
Cùng với các lực lượng tuyến đầu.
Chốt chặn ở các tuyến đường.
Tuyến đường chính giáp ranh giữa các tỉnh.
Giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Để mà tiếp tục.
Kiểm soát người phương tiện.
Giao thông hạn chế lưu thông.
Các trường hợp mà đảm bảo.
Theo đúng cái tiêu chuẩn, đúng cái quy định.
Không phải là tất cả.
Những người đều được phép.
Tham gia giao thông trên tuyến.
Vừa thực hiện công tác chống dịch.
Nhưng mà vừa phải đảm bảo về phát triển kinh tế xã hội.
Để phù hợp với tình hình mới.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Trong thời gian qua, các chốt cửa ngõ.
Tại tp hcm liên tục phát hiện nhiều vụ.
Lợi dụng luồng xanh để vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Và vận chuyển người ra vào vùng dịch trái phép.
Trước sự gia tăng phương tiện lưu thông.
Trên đường khi người dân có nhu cầu.
Đến thành phố Hồ Chí Minh cũng như từ thành phố.
Đi về các tỉnh, cơ quan chức năng.
Đã đưa ra cảnh báo các đối tượng lấy danh nghĩa.
Là hội đồng hương, chuyến xe nghĩa tình.
Để lừa gạt người dân nhằm lấy thông tin.
Cá nhân và yêu cầu chuyển khoản một số tiền.
Vì vậy, lực lượng công an.
Sẽ tăng cường kiểm tra tất cả phương tiện.
Đồng thời kết hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện các đối tượng lợi dụng.
Nhu cầu đi lại của người dân.
Để thực hiện hành vi trái pháp luật. Chúng tôi cũng dự báo tình hình trước cái bọn lợi dụng các phương tiện giao thông vận.

Lực lượng cảnh sát giao thông của thành phố, rồi cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát giao thông Bộ Công an, lực lượng cảnh sát hình sự của Bộ.
Lực lượng cảnh sát cơ động của Bộ Công an.
Và công an địa phương.
Chúng tôi kiểm soát chặt.
Những phương tiện vào.
Ra theo các quy định của Ủy ban nhân dân thành phố.
Quy định nhằm phòng tránh dịch lây lan dịch bệnh.
Và phát hiện được tội phạm.
Xảy ra lợi dụng cái việc giao thông vận tải.
Để là thu lợi bất chính.
Thành phố bước sang giai đoạn.
Nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn không được chủ quan.
Mà phải luôn thực hiện nghiêm công tác phòng chống.
Kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có bộ tiêu chí.
Gửi cho năm tỉnh thành lân cận.
Theo đó, người dân đang cư trú ở thành phố.
Có nhu cầu về quê.
Phải thông qua sự sắp xếp từ chính quyền địa phương.
Còn đối với những công dân.
Người dân muốn quay lại thành phố Hồ Chí Minh.
Cần thực hiện theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Và đáp ứng đủ các yêu cầu về phòng chống dịch.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Hồ Chí Minh.
ngày mười năm tháng mười
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Đã khiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Bắt tạm giam đối với bị can Kinh Vũ Long.
Sinh năm 1989.
Trú tại thôn 4 xã Mãn Tố.
Huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Khi thi hành công vụ.
Theo điều tra, bị can Kinh Vũ Long.
Là công chức địa chính xã Măng Tố.
Huyện Tánh Linh.
Được phân công việc kiểm tra thẩm định.
Và tham mưu hồ sơ cấp mới.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đối với hai mảnh đất ở và đất trồng lúa.
Ở thôn 1 xã Măng Tố.
Của gia đình bà Nguyễn Thị Hớn.
Nhưng vì động cơ cá nhân và vụ lợi.
Vào cuối năm 2000.
Kinh Vũ Long đã cố ý làm trái các quy định hiện hành.
Trên lĩnh vực đất đai.
Gây thiệt hại đến lợi ích hợp pháp của gia đình bà Nguyễn Thị Hớn.
Với những tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Hành vi của Kinh Vũ Long đã cấu thành tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Được quy định tại khoảng 1 điều 356 Bộ luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tánh Linh.
Cũng đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở.
Của bị can Kinh Vũ Long.
Để tiếp tục thu thập chứng cứ.
Phục vụ cho công tác tố tụng theo luật định.
Cũng trong sáng ngày 15 tháng 10.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức gặp mặt truyền thống.
Kỷ niệm 65 năm.
Ngày thành lập phòng cảnh vệ miền Nam.
Ngày 18 tháng 10 năm 1956.
Ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi gặp mặt truyền thống.
Đại biểu và cán bộ chiến sĩ có điều kiện ôn lại.
Truyền thống xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Của phòng cảnh vệ miền Nam.
Tiền thân là C80 đại độ 80.
Sau là đoàn 180 an ninh vũ trang miền Nam.
Do Xứ ủy Nam Bộ trực tiếp chỉ đạo thành lập.
ngày mười tám tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Tại ấp xóm mới, xã Thạnh Bình, huyện Tân Biên.
Tỉnh Tây Ninh.
Với nhiệm vụ bảo vệ các đồng chí lãnh đạo xứ ủy.
Bảo vệ căn cứ và các cơ quan trực thuộc xứ ủy Nam Bộ.
Nay là khu di tích lịch sử căn cứ Trung ương Cục miền Nam.
Hôm nay thì Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Tổ chức kỷ niệm 65 năm.
Ngày thành lập Phòng Cảnh vệ miền Nam.
Để ôn lại những truyền thống hào hùng.
Suốt 65 năm qua.
Và giao nhiệm vụ cho thế hệ hôm nay.
Và mai sau của phòng 180.
Anh hùng tiếp tục.
Lập nhiều chiến công thành tích.
Để viết tiếp.
Trang sử vẻ vang, hào hùng.
Của các thế hệ trước đây.
Đã để lại.
Trải qua các giai đoạn cách mạng khác nhau.
Và qua 65 năm vừa chiến đấu xây dựng.
Và vừa trưởng thành về mọi mặt.
Từ một đơn vị tiền thân C80.
Phát triển thành các đại đội, tiểu đoàn, đoàn, trung đoàn.
Và nhiều lần thay đổi phiên hiệu.
Tên gọi khác nhau.
Như nhiệm vụ xuyên suốt của đơn vị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đó là bảo vệ đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Dù trải qua các cuộc trường kỳ kháng chiến.
Dành độc lập tự do cho dân tộc.
Hay trong thời kỳ hòa bình của đất nước.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ phòng cảnh vệ miền Nam.
Luôn kiên cường, không quản ngại hy sinh gian khổ.
Anh dũng chiến đấu lập nhiều chiến công.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo đảng, nhà nước.
Các đoàn khách quốc tế.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng được tổ chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Ghi nhận những thành tích cống hiến của cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Đảng, nhà nước đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Như Huân chương Hồ Chí Minh năm 2006, Huân chương Quân công hạng nhì năm 1990, Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
hồn chương chiến công hạng hai năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Có 4 tập thể và 5 cá nhân của đơn vị.
Được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Còn long trọng tổ chức đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Trao tặng cho cán bộ chiến sĩ phòng cảnh vệ miền Nam.
Vì có nhiều thành tích trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.